Sau hơn một tháng, Công an thành phố Hồ Chí Minh mở cao điểm tổng kiểm soát xe ô tô chở khách, xe ô tô vận tải container và xe mô tô.
Tình hình an toàn giao thông trên địa bàn thành phố cơ bản được duy trì ổn định.
Không xảy ra tình trạng đua xe trái phép và ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông được kéo giảm.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt đã tổ chức tổng kiểm soát 31.373 trường hợp.
Qua đó lập biên bản 22.864 trường hợp vi phạm quy định về đảm bảo an toàn giao thông.
Trong đó, phương tiện xe máy chiếm đến gần 87% số vụ, còn lại là xe ô tô chở khách và ô tô vận tải container.
Lực lượng chức năng đã tước giấy phép lái xe hơn 3.000 trường hợp, tạm giữ 3.184 phương tiện vi phạm.
Thống kê cho thấy, lỗi vi phạm nhiều nhất là chấp hành không đúng quy định về phần đường, làn đường, thứ hai là vi phạm tốc độ.
Cũng qua đợt cao điểm tổng kiểm soát, số vụ tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã giảm 2 tiêu chí về số người chết và bị thương so với tháng liền kề.